Tại Hà Nội, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam phối hợp cùng Hiệp hội Thương mại Hoa Kỳ Hà Nội.
Và Hiệp hội Thương mại Hoa Kỳ tổ chức hội nghị luận bàn về tương lai mối quan hệ thương mại giữa Việt Nam và Hoa Kỳ.
Buổi hội nghị với tiêu đề Viễn cảnh Việt Nam và Hoa Kỳ năm 2017 và các năm tiếp theo.
Sẽ là cầu nối giữa chính phủ, lãnh đạo các ngành đến từ hai nước luận bàn mở rộng thương mại và đầu tư.
Khi không có hiệp định thương mại quan hệ đối tác xuyên Thái Bình Dương TPP.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã đến dự và có bài phát biểu quan trọng.
Thời gian qua, quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ đã có những bước tiến triển nhanh chóng, thực chất và toàn diện.
Theo những định hướng của quan hệ đối tác toàn diện Việt Nam Hoa Kỳ năm 2000.
Tuyên bố về tầm nhìn chung nhân chuyến thăm lịch sử tới Hoa Kỳ của Tổng Bí thư Đảng Cộng sản Việt Nam Nguyễn Phú Trọng.
Vào tháng 7 năm 2015 và tuyên bố chung Việt Nam Hoa Kỳ nhân chuyến thăm Việt Nam của Tổng thống Hoa Kỳ Barack Obama.
Tháng 5 năm 2016, Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump đã chính thức nhận lời mời tham dự hội nghị cấp cao APEC.
Thể hiện sự quan tâm của Hoa Kỳ trong việc thúc đẩy quan hệ hợp tác với Việt Nam.
Hợp tác phát triển tiếp tục là một động lực của quan hệ song phương để hai bên thúc đẩy phát triển thương mại và đầu tư.
Tập trung thúc đẩy hợp tác kinh tế, bao gồm các lĩnh vực thương mại, đầu tư, khoa học công nghệ.
Đào tạo nguồn nhân lực và ứng phó với biến đổi khí hậu.
Đây là nền tảng căn bản tạo ra những cơ hội mới để doanh nghiệp Việt Nam và Hoa Kỳ tăng cường hợp tác đầu tư.
Kinh doanh và cùng phát triển bền vững, qua đó thúc đẩy hơn nữa quan hệ đầu tư và thương mại giữa hai nước. Để quan hệ thương mại, đầu tư Việt Nam Hoa Kỳ phát triển tương xứng với tiềm năng hợp tác cũng như mong muốn của cả hai bên, tôi đề nghị cộng đồng doanh nghiệp hai nước.
Vai trò của mình trong việc thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa hai nước. Về lĩnh vực đầu tư, chúng tôi khuyến khích các doanh nghiệp Hoa Kỳ đầu tư vào Việt Nam trong các lĩnh vực mà Hoa Kỳ có thế mạnh.
Việt Nam có nhu cầu và có thể tạo điều kiện để các doanh nghiệp Hoa Kỳ hợp tác với các doanh nghiệp Việt Nam cùng phát triển.
Như năng lượng, dầu khí, kết cấu hạ tầng, tài chính ngân hàng, giáo dục, đào tạo.
Và du lịch, vân vân.
Về lĩnh vực thương mại, dư địa hợp tác vẫn còn rất lớn.
Chúng tôi mong muốn xuất khẩu các sản phẩm nông sản, thủy sản, sản phẩm gỗ, các mặt hàng dệt may, điện tử, hàng tiêu dùng.
Nhiều hơn nữa sang Hoa Kỳ và nhập khẩu các sản phẩm công nghệ cao phục vụ nhu cầu kinh tế của Việt Nam.
Với những tín hiệu ổn định của nền kinh tế vĩ mô, sự hội nhập sâu rộng của Việt Nam và nền kinh tế thế giới.
Kết quả tích cực của việc cải thiện môi trường đầu tư, sự hợp tác tin cậy, hiệu quả trong quan hệ hai nước thời gian qua.
Chủ tịch nước tin quan hệ hợp tác đầu tư thương mại Việt Nam Hoa Kỳ tiếp tục phát triển hơn nữa.
Và cộng đồng doanh nghiệp Hoa Kỳ sẽ tích cực đóng góp vào thành công của hội nghị thượng đỉnh doanh nghiệp APEC vào tháng 11 tới.
Cũng tại hội thảo, Chủ tịch nước đã chứng kiến lễ ký kết biên bản ghi nhớ giữa Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam.
Với Hiệp hội Thương mại Hoa Kỳ Hà Nội và Hiệp hội Thương mại Hoa Kỳ.